Cán bộ công nhân ngành điện đang khẩn trương khắc phục các sự cố tại các khu vực bị lũ cuốn trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Tuy nhiên, do hệ thống điện bị thiệt hại nghiêm trọng nên sẽ cần nhiều thời gian để có thể cấp điện trở lại.
Trên toàn huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa, trận lũ quét sau bão số 3 đã làm đổ hơn 150 cột điện và làm hỏng hai trạm biến áp.
Gần 20.000 mét dây điện trung hạ áp bị đứt và cuốn trôi.
Hiện ngành điện đã hoàn tất việc khảo sát và vận chuyển hơn 5.000 mét dây cáp.
Đào mới được 30 hố móng để lắp đặt lại các đường dây điện vào bản Sa Ná.
Ngoài việc điều động các cán bộ kỹ sư và công nhân, ngành điện Thanh Hóa đã đưa các thiết bị hiện đại đến ngay hiện trường.
Để nhanh chóng cấp điện sớm nhất phục vụ công tác khắc phục hậu quả.
Dự kiến cần một tuần nữa để khắc phục xong hệ thống điện tại huyện Quan Sơn.
Riêng bản Sa Ná phải đến cuối tháng 8 mới khôi phục và cấp điện trở lại.